Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã tổ chức hội nghị công bố quyết định thành công lập nhóm công tác về cơ sở hạ tầng tại Việt Nam.
Đây là một trong bảy trụ cột của hợp tác giữa Việt Nam và Diễn đàn Kinh tế Thế giới trong nghiên cứu về tương lai tự cường của nền kinh tế Việt Nam.
Nhóm công tác cơ sở hạ tầng là một nền tảng đa chủ thể nhằm cung cấp đầu vào cho các sáng kiến có thể góp phần cải thiện cơ sở hạ tầng và đầu tư của Việt Nam.